Triều Tiên đã đưa ra cáo buộc máy bay do thám của Mỹ xâm phạm không phận nước này gần đây.
Và đồng thời cảnh báo không có gì đảm bảo rằng các máy bay do thám sẽ không bị bắn hạ.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA dẫn lời người phát ngôn Bộ Quốc phòng Triều Tiên tuyên bố.
Các máy bay trinh sát của Mỹ đã thực hiện các chuyến bay khiêu khích trên biển Nhật Bản và Hoàng Hải.
Từ ngày hai đến ngày chín tháng 7.
Đặc biệt trên biển Nhật Bản, máy bay trinh sát chiến lược của không quân Mỹ.
Đã nhiều lần vi phạm không phận của Triều Tiên hàng chục km.
Người phát ngôn cũng chỉ trích kế hoạch triển khai tàu ngầm hạt nhân của Mỹ tới bán đảo Triều Tiên.
Là mối đe dọa nghiêm trọng đối với hòa bình khu vực.
Trước đó, Mỹ cam kết gửi một tàu ngầm tên lửa đạn đạo chạy bằng năng lượng hạt nhân.
Tới bán đảo Triều Tiên theo thỏa thuận đạt được với Hàn Quốc để tăng cường khả năng răn đe.
Và đảm bảo an ninh cho Hàn Quốc trước các mối đe dọa từ chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.